Vâng, thưa Phó Giáo sư Cảnh, vậy ở phương diện Đông y thì khi mà người bệnh bị đột quỵ thì người bên cạnh nên làm như thế nào để có thể xử trí một cách nhanh nhất giúp cho người bệnh được?
Khi mà đứng trước một cái vấn đề đột quỵ thì mọi người xung quanh phải tìm cách giúp đỡ.
Ví dụ nếu mà người ta tự nhiên có thể người bệnh nhẹ nhàng đang nói hoặc đang ăn cơm tự nhiên cầm cái đũa bị rơi xuống.
Thì đầu tiên, biểu hiện đầu tiên và hiểu là như thế là bất thường, phải đến y tế ngay.
Đấy, đó là những cái vấn đề nhẹ.
Còn vấn đề nặng hoặc là đang đi tự nhiên cái chân lết đi không được.
Thì phải hiểu ngay đấy là có biểu hiện của nguy hiểm đối với thần kinh, phải đến cơ sở y tế ngay.
Đó là vấn đề tôi nói những cái vấn đề nhẹ.
Còn vấn đề nặng, đang ngồi như thế này tự nhiên ông ngã vật xuống.
Thì ngã vật xuống như thế thì có hai ý.
Một là ý là đối với y tế chúng tôi thì cái thở là vô cùng quan trọng.
Đấy. Thì cho là người bệnh cần phải có nhiều người là mà bị hôn mê như thế thì người ta bị đi.
Đi.
Đi ngoài, đi tiểu cũng như đi đại tiện là có thể bị dầm, đi đấy dầm ra ngoài.
Đấy, thì cái cấp cứu ban đầu đó là rất quan trọng.
Bằng cách là có thể nằm nghiêng để cho người bệnh thở một cách không bị tắc thở.
Đấy, thậm chí đờm dãi, về mà móc cái đờm dãi ra thì không để tăm thở.
Còn về mặt châm cứu thì hoặc là thì trong Đông y có một số huyệt để mà châm cứu, gọi là châm cứu tỉnh thần, khai khiếu tỉnh thần.
Nhưng mà dùng cái nhược huyệt này thì ví dụ huyệt nhân trung chẳng hạn, anh để khai khiếu tỉnh thần.
Đấy, thì cái đấy là thường ta hay dùng.
Nhưng mà cái này nó cũng rất là khó bởi vì là cái hơi chuyên ngành.
Vì là nếu là vì đông y là chứng chứng thực thì châm, mà chứng thoát là chứng hư thì phải cứu.
Tức là người bệnh ví dụ như là đi ngoài ra dầm dề như thế thì cứu là chính chứ không phải là châm là chính.
Đấy, cho nó phải có nghề chứ không có nghề thì cũng rất là khó.
Nhưng mà cái mà thông thường nhất có thể làm được về cái cạnh y học cổ truyền.
Đó là anh châm cứu huyệt nhân trung hay.
Dây huyệt nhân trung, anh nghiêng người bệnh có thể nằm nghiêng.
Đỡ cái vai người bệnh, cái cổ ấy ngửa ra để cho thở nó không bị thắt.
Cái đó là những cấp cứu ban đầu.
Đồng nghĩa với nó là gọi cấp cứu luôn để đi đến người bệnh, đến bệnh viện càng nhanh càng tốt.
Đấy, thì đó là những vấn đề mà chúng ta phải kết hợp đông tây y trong cái cấp cứu bệnh nhân.
Nếu không kết hợp Đông Tây y trong cấp cứu bệnh nhân thì không đem lại một cái giá trị tốt nhất cho người bệnh.
Khuyên là phải nên chúng ta phải lên động tác như vậy.
Còn ví dụ như là có người nói là châm 10 đầu ngón tay.
Thực sự mà nói thì khi cái vật chất chuyên ngành.
Khi tôi chứng nhận đó là người bệnh là bị chứng.
Chứng chứng chứng gọi là co quắp, tức là cái chứng mà trúng phong nhưng mà thể thực chứng.
Thì bắt đầu em châm được 10 đầu ngón tay được.
Còn hư chứng châm vào là chết luôn, đồng nghĩa là chết luôn, là chứng thoát luôn. Cho nó coi như này.
Cái này tôi nghĩ rằng là nên chuyên ngành và không nên tham gia vào cái chuyên ngành.
Mà nên chỉ cùng lắm là châm một huyệt nhân trung được.
Thì báo với quý vị khán giả.
Là rất cẩn thận cái việc này.
Vâng, thưa Phó Giáo sư Cường.
Vậy bác sĩ đã gặp trường hợp nào mà cấp cứu sai cách dẫn đến những di chứng nặng nề?
Cho người bệnh trước khi đến cơ sở y tế chứ ạ?
Thì thật ra là như thế này.
Mình có một số cái sai sai cách như là Phó Giáo sư Cảnh cũng vừa đề cập.
Tức là mình cũng nghĩ rằng là mình sẽ làm được và bệnh nhân sẽ tỉnh lại.
Đấy là cái là đấy, thì đây là cũng là cái kỳ vọng chung của những người thân bệnh nhân.
Tuy nhiên rằng là.
Hầu hết là những cái động tác của chúng ta mà thái quá như là giáo sư Cảnh nói thì đều là không đúng.
Và có thể mang cái hại.
Thậm chí là có những chúng ta sẽ bàn tới tí nữa hỏi thêm ý kiến của giáo sư Cảnh.
Về chuyện là an cung ngưu hoàng hỏa.
Và rất nhiều người nói là pha cái đấy cho bệnh nhân uống thì như thế nào.
Thì tí nữa sẽ hỏi.
Thật ra là chúng tôi không có kinh nghiệm.
Nhưng mà hầu hết các tài liệu về hướng dẫn về y học cộng.
Đồng nay khi mà bệnh nhân mà gặp bị trường hợp mà đột quỵ.
Như chúng tôi vừa phát hiện ra những dấu hiệu ở mặt, ở tay và ở chân.
Đấy, như thế thì người thân bệnh nhân thì giúp cho bệnh nhân.
Đầu tiên là phải có một cái chỗ nằm mà đúng như giáo sư Cảnh nói, nó phải kín gió.
Đấy rất quan trọng.
Hầu hết các tai biến của chúng ta là xảy ra vào nửa đêm gần sáng.
Khi mà nhiệt độ nó thấp.
Là người bệnh đột ngột đi ra ngoài. Đấy.
Chúng ta phải đưa vào bệnh nhân vào phòng ấm.
Đồng thời là gọi cấp cứu.
Còn trong lúc chờ đợi đấy thì chúng ta để bệnh nhân nằm.
Và tư thế như giáo sư Cảnh nói là tư thế nằm nghiêng an toàn.
Có nghĩa là gì?
Cổ của bệnh nhân, đầu bệnh nhân phải quay sang một bên.
Để làm sao mà nếu như mà bệnh nhân mà có bị trào ngược, bị sặc.
Thì nó không bị vào phổi.
Đấy là cái rất là quan trọng.
Một cái thứ.
Hai nữa là mình lúc ấy mình đừng làm cái gì.
Người ta chỉ khuyên mình là quan sát và hỗ trợ bệnh nhân thôi.
Có nhiều người là đo cũng đo huyết áp là thấy huyết áp cao.
Nhưng mà thật ra là bây giờ có những cái huyết áp mà rất cao.
Người ta mới xử lý, còn cao ở mức độ cũng đã cao nhiều trong trường hợp đột quỵ.
Thì người ta phải phân định dẫn rõ ràng là xử lý đến đâu, đến đâu, đến đâu.
Chứ cũng không phải là cứ thấy huyết áp cao là.
Mình cho ngậm Adalat rồi là tất cả những cái nhiều trường hợp như vậy.
Thấy huyết áp cao là mình cho ngậm cái viên Adalat, viên nhộng.
Hoặc là mình xỏ một số giọt ở dưới lưỡi.
Sau đấy là huyết áp nó tụt xuống.
Tụt xuống nó lại càng làm cho cái dòng máu lên não nó bị yếu đi.
Và cái ổ mà nhồi máu nhũn não nó càng rộng ra.
Và tiên lượng bệnh nhân sẽ là rất xấu.
Và di chứng sẽ là rất cao.
Và cái nguy hiểm nhất là cái huyết áp nó bị tụt.
Và hầu hết chúng ta bị cái sai lầm là cái sai lầm đấy.
Thì nếu như biên tập viên có hỏi chúng tôi là cái sai lầm như thế nào.
Thì chúng tôi thấy rằng là mình thường hay cho bệnh nhân ngậm các thuốc hạ áp nhanh quá mức.
Và gây ra một cái ổ nhũn não nó lớn.
Và về sau đấy thì cái hậu quả của nó rất là nặng nề.
Và chúng tôi cũng rất là nhất trí quan điểm với giáo sư Cảnh đấy.
Đã trình bày, tức là đột quỵ này.
Vì sao nó lại xếp một cái biến.

Hàng đầu tất cả các nghiên cứu người ta đặt ra hai tiêu chí quan trọng nhất.
Là giảm được tỷ lệ đột quỵ và giảm được tỷ lệ nhồi máu cơ tim.
Bởi vì là hầu hết những cái đột quỵ là xảy ra đột ngột.
Nó làm cho con người đang là một người lao động.
Thậm chí trở thêm mất khả năng lao động.
Thậm chí là tàn phế.
Và thậm chí là phụ thuộc hoàn toàn vào cái sự chăm sóc của gia đình và xã hội. Và.
Không nói đến những trường hợp là chúng tôi bệnh nhân có thể tử vong.
Do cái tình trạng là não nó tổn thương rộng quá.
Và không thể cứu được.
Tức là đang ở một người bình thường mà đang có khả năng lao động.
Đến một người mất khả năng lao động.
Phụ thuộc vào người khác.
Và nhờ hoàn toàn vào gia đình và xã hội.
Thậm chí có khi là bỏ cả mạng sống. Đấy là những.
Chính vì thế cho nên là phòng không bị đột quỵ.
Và đột quỵ nó đã xảy ra rồi thì phát hiện rất là sớm.
Và tránh những cái động tác mà có thể làm gây hại cho người bệnh.
Vâng, xin cảm ơn Phó Giáo sư Cường.